Tàu NH1 Huế Nha Trang bất ngờ bốc cháy tại Phú Yên, vụ cháy khiến nhiều hành khách hoảng loạn.
Theo Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, nguyên nhân xảy ra vụ cháy tàu NH1 vào sáng nay là do chập điện.
Cúp lơ điện toa xe là bộ phận đấu nối điện nằm ở ngoài toa xe phía dưới.
Để nối điện giữa các toa xe với toa công vụ phát điện, cung cấp điện cho toa xe.
Bộ phận này được sản xuất với tiêu chuẩn an toàn khi xảy ra sự cố chập điện.
Tàu NH 1 thuộc công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Tàu xuất phát tại ga Huế vào lúc 17 h 10 ngày năm tháng 6.
Đến ga Hảo Sơn Phú Yên vào lúc 5 giờ 31 ngày 6 tháng 6.
Trong lúc đang chờ tránh nhau với tàu se 4 thì trực ban tàu phát hiện có khói bốc lên từ toa xe số 3.
Sau đó trưởng tàu chỉ đạo cho sơ tán hành khách và tổ chức dập lửa.